Tục làm hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng lô đất trên cho một người khác với số tiền đặt cọc là 100 triệu đồng. Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh triệt phá 3 điểm hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn, bước đầu xác định số tiền mà các đối tượng này cho vay lên đến hàng tỷ đồng.

Giật tài sản mà thủ phạm gây án là các đối tượng nghiện ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã nhanh chóng vào cuộc tiến hành điều tra làm rõ 100% vụ án. Nửa đêm đang nằm ngủ, người phụ nữ này bị một đối tượng đột nhập vào phòng, giật túi xách, lấy đi hơn 10 triệu đồng và một số tài sản khác. Ngay sau khi nhận thông tin, đội hình sự công an thành phố Lai Châu nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét, xác định đối tượng thực hiện vụ cướp giật trên là Hồ Văn Thung, 26 tuổi, trú bản Sang Thàng, xã Sang Thàng, thành phố Lai Châu.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng Thung khai nhận để có tiền mua ma túy sử dụng, đối tượng thường xuyên trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 3 đến nay, đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Lai Châu. Mình đang ngủ thì mình cảm giác có tiếng động lạ, thế là mình mới ngồi dậy, choàng dậy thì có một đối tượng người ta nhảy chồm vào người mình trên giường, giật cái túi xách mình đang cầm. Thì sau khi mà giật bay mình xuống đất, cho hai chân mình quỳ xuống sàn đấy, thì đối tượng cũng ngã ngửa ra vào xoay người, bỏ chạy ra cái lối thoát hiểm mà đối.
Đã chui vào ấy thì khi đối tượng chạy đến lối thoát hiểm rồi thì mình có hô là trộm cướp, thì là đối tượng nhảy từ trên tầng 2 nhà mình xuống cổng sân chợ tẩu thoát.
Khi đó thì mình rất là hoảng loạn, được bà con lối xóm sang động viên thì mình cũng đã trình báo cơ quan công an kịp thời.
Hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy, một tiền sự về đi cơ sở giáo dục bắt buộc. Đối tượng Già A Phương, chú bản Chin Chu Trải, xã Sa Thàng, thành phố Lai Châu.
Lại một lần nữa rơi vào lao lý về hành vi cướp tài sản.
Bị can nghiện không có tiền tiêu xài nên bị can mới xảy ra ý định là cướp tiền của mẹ bị can thôi. Từ đầu năm 2020 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện, xử lý gần 400 người nghiện vi phạm pháp luật, chiếm gần 40% tỷ lệ tổng số đối tượng phạm pháp hình sự. Cơ quan điều tra Công an Lai.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý gần bốn trăm linh người nghiện vi phạm pháp luật chiếm gần bốn mươi tỷ lệ tổng số đối tượng phạm pháp hình sự
cơ quan điều tra công an lai châu đã nhanh chóng vào cuộc tiến hành điều tra làm rõ một trăm linh